Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng năm 2018.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2019 và sơ kết một năm thực hiện quy định số 1374 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Đến dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2018, Ban Thường vụ Thành ủy và cấp ủy các cấp đã kiểm tra đối với 2.104 tổ chức Đảng.
Và 2.515 đảng viên, giám sát đối với 1.819 tổ chức đảng và 2.460 đảng viên, thi hành kỷ luật 5 tổ chức đảng.
Cấp ủy các cấp thi hành kỷ luật 4 tổ chức đảng, 412 đảng viên.
Các vi phạm bị xử lý về đất đai, tài chính, tài sản công, đầu tư công, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế dân chủ cơ sở, vi phạm công tác tổ chức cán bộ, vi phạm khiếu nại, tố cáo và giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Vi phạm về phòng chống tham nhũng lãng phí.
Việc thực hiện quy định 1347 giải quyết thông tin phản ánh các tập thể cá nhân suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật nhà nước đã thực hiện 82% trong tổng số hơn 3.000 phản ánh.
Về nhiệm vụ năm 2019, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các cấp ủy tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Để phát huy hiệu quả cao, cần kết nối các cơ quan như Ủy ban Kiểm tra, Thanh tra thành phố, Mặt trận Tổ quốc và Hội đồng Nhân dân.